Hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiếp đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc. Thủ tướng Vương quốc Campuchia Hun Sen thăm chính thức Việt Nam. Phiên họp thứ 5.
Sáng ngày 18 tháng 12, lễ meeting kỷ niệm 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến 19 tháng 12 năm 1946, 19 tháng 12 năm 2016 do Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội tổ chức đã diễn ra trọng thể tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội.
Dự lễ kỷ niệm có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội, Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các tỉnh, thành phố, đại diện một số vùng miền của Tổ quốc, lãnh đạo thành phố.
Thành cách mạng, bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động thời kỳ đổi mới, các tướng lĩnh, nhân sĩ, trí thức và đại diện các tầng lớp nhân dân thủ đô. Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh tầm vóc lớn lao và ý nghĩa sâu sắc của sự kiện lịch sử vĩ đại này đang soi rọi vào công cuộc đổi mới và hội nhập ngày hôm nay.
Từ mốc son trói lọi này, nhìn về quá khứ, hướng tới tương lai, chúng ta càng thêm phấn khởi, tự hào, trân trọng những gì đã làm được để tiếp tục ra sức phát huy. Trong điều kiện vô cùng khó khăn, gian khổ và ác liệt, với lực lượng chênh lệch, chống lại kẻ địch tinh nhuệ, được trang bị vũ trang hiện đại, song đồng bào, chiến sĩ thủ đô đã chiến đấu với tinh thần quả cảm. Đồng thời cũng nghĩ suy, trăn trở về những gì chưa làm được để quyết tâm khắc phục, sửa chữa, càng thấm thía sâu sắc giá trị quý báu không gì sánh được của độc lập, tự do của dân tộc và hạnh phúc của nhân dân, về giá trị của hòa bình và phát triển, càng tin tưởng vào sự nghiệp xây dựng, bảo vệ thủ đô và đất nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tới thăm, làm việc với Tổng cục 2 Bộ Quốc phòng. Cùng tham dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Nguyễn Văn Nên.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chúc mừng, hoan nghênh và biểu dương những thành tựu, kết quả đạt được trên các lĩnh vực công tác của lực lượng tình báo quốc phòng trong suốt những năm qua.
Tổng Bí thư mong muốn thời gian tới lực lượng tình báo quốc phòng quán triệt sâu sắc, toàn diện quan điểm và đường lối của Đảng, nhất là nghị quyết Đại hội 12, nghị quyết 28 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ, nắm chắc, đánh giá, dự báo chính xác tình hình, tham mưu cho Đảng, Nhà nước và quân đội hoạch định đường lối đối nội, đối ngoại và xử lý đúng các tình huống, không để bị động, bất ngờ, tăng cường các biện pháp nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đồng chí Lưu Kỳ Bảo, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, trưởng Ban Tuyên truyền Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc thăm Việt Nam và tham dự hội thảo lý luận giữa hai đảng lần thứ 12.
Tổng Bí thư hoan nghênh đồng chí Lưu Kỳ Bảo và đoàn sang thăm Việt Nam và tham dự hội thảo lý luận lần thứ 12 giữa hai đảng với chủ đề Xây dựng Đảng trong điều kiện hội nhập quốc tế, thách thức, kinh nghiệm của Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Cho rằng trong bối cảnh quan hệ Việt Nam Trung Quốc đang trên đà phát triển tích cực, chuyến thăm sẽ góp phần quan trọng trong việc tiếp tục tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai đảng, hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao chủ đề hội thảo lý luận lần thứ 12 giữa hai đảng, nhấn mạnh tầm quan trọng mang tính then chốt, có ý nghĩa quyết định của công tác xây dựng Đảng, phòng chống tham nhũng đối với mỗi đảng trong giai đoạn hội nhập quốc tế hiện nay.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương những đóng góp to lớn của các thế hệ cán bộ Cục Tác chiến trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, làm nhiệm vụ quốc tế, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, cũng như trong việc thực hiện nhiệm vụ xây dựng quân đội cách mạng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại ngày nay.
Trao đổi về tình hình thế giới, khu vực, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng nhiều diễn biến mới hết sức phức tạp, khó lường. Chủ tịch nước đề nghị các cán bộ Cục Tác chiến cần nỗ lực phấn đấu, rèn luyện để có phẩm chất đạo đức trong sáng, bản lĩnh chính trị vững vàng, nâng cao năng lực hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Ngày 21 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn công tác của chính phủ đi thị sát và chỉ đạo khắc phục hậu quả lũ lụt tại tỉnh Bình Định.
Một trong những địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất của đợt mưa lũ vừa qua.
Chia sẻ với những mất mát mà người dân gặp phải do thiên tai, Thủ tướng mong muốn bà con nỗ lực vươn lên, vượt qua khó khăn, ổn định đời sống và khôi phục sản xuất.
Tại buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá, mặc dù được chỉ đạo kịp thời, nhưng do lũ kéo dài, lũ chồng lũ nên thiệt hại do sự cố thiên tai vừa qua là rất lớn.
Thủ tướng chỉ đạo tỉnh phải bảo đảm thực hiện tốt chế độ, chính sách để không gia đình, hộ dân nào bị thiếu đói sau lũ.
Trong bối cảnh khó khăn của địa phương, Thủ tướng quyết định trước mắt cấp 80 tỷ đồng để Bình Định sử dụng vào việc cứu trợ.
Thủ tướng cũng đồng ý cấp thêm 2.000 tấn gạo và trước đó là 1.000 tấn gạo để Bình Định chăm lo cho bà con nhân dân đón Tết Nguyên đán sắp tới.
Chiều 22 tháng 12, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ.
Đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Quảng Ninh về tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Đánh giá về những mặt thành công và hạn chế của tỉnh Quảng Ninh trong việc phát triển kinh tế xã hội thời gian qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh tầm nhìn Quảng Ninh phải trở thành trung tâm kinh tế động lực của Bắc Bộ và cả nước.
Trung tâm giao lưu quốc tế, một điểm đến cho nhà đầu tư, du khách, hàng hóa và những ý tưởng sáng tạo đột phá.
Quảng Ninh phải có chiến lược tổng thể, nhất quán, có tầm nhìn xa, có chiều sâu về quy hoạch phát triển.
Mô hình phát triển Quảng Ninh lựa chọn phải thu hút được nhân tài trong và ngoài nước.
Cởi mở ở mức cao nhất và thuận lợi nhất, nhất là với khu kinh tế Vân Đồn.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác an sinh xã hội, tăng cường an ninh và trật tự an toàn xã hội.
Không để xảy ra tình trạng tội phạm, cờ bạc, nhất là trong những dịp cuối năm, lễ.
Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Ake Moha Sena Padei Techo Hun Sen.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Hoàng gia Campuchia thăm chính thức Việt Nam.
Ngày 20 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì lễ đón chính thức Thủ tướng Campuchia Hun Sen.
Được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Sau lễ đón chính thức, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Vương quốc.
Tại cuộc hội đàm, hai bên bày tỏ hài lòng trước những bước phát triển tốt đẹp của quan hệ hai nước.
Trong thời gian qua và bày tỏ mong muốn củng cố và phát triển quan hệ hai nước theo phương châm.
Láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Hai bên nhất trí duy trì trao đổi các chuyến thăm, tiếp xúc giữa các lãnh đạo cấp cao hai nước.
Cũng như giữa các cán bộ, ngành, địa phương, đoàn thể hai nước, đồng thời phối hợp chặt chẽ.
Triển khai hiệu quả các hiệp định, thỏa thuận đã ký kết giữa hai nước, hai chính phủ.
Hai bên nhất trí tiếp tục duy trì nguyên tắc không cho thế lực thù địch sử dụng lãnh thổ nước này.
Để gây phương hại đến an ninh của nước kia và tăng cường hợp tác chống buôn lậu, vượt biên trái phép.
và trong phòng chống các loại tội phạm, ma túy, buôn bán người, vũ khí, xuyên biên giới.
Về biên giới, hai bên nhất trí giao Ủy ban Liên hợp phân giới cắm mốc hai bên phối hợp giải quyết.
Bằng các giải pháp công bằng, hợp lý, cả hai bên chấp nhận được nhằm sớm hoàn thành công tác.
Phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền cũng như giải quyết tốt các vấn đề nảy sinh trên toàn tuyến biên giới.
Theo các cơ chế hiện có và trên tinh thần láng giềng hữu nghị giữa hai nước.
Chiều ngày 20 tháng 12, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu.
Cấp cao Chính phủ Hoàng gia Campuchia do Thủ tướng Hun Sen dẫn đầu sang thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng về sự phát triển của mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Việt Nam và Campuchia.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc về sự ủng hộ.
Giúp đỡ quý báu mà Đảng Nhân dân Campuchia, Chính phủ Hoàng gia và nhân dân Campuchia đã dành cho Việt Nam.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi và lời chúc sức khỏe tới quốc vương Norodom Sihamoni.
Hoàng Thái hậu Moniet Sihanouk và các nhà lãnh đạo Campuchia.
Thủ tướng Hun Sen cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp và dành cho đoàn những tình cảm chân thành nhất.
Khẳng định chuyến thăm diễn ra vào thời điểm rất quan trọng và có ý nghĩa rất sâu sắc.
Đối với nhân dân Campuchia và quan hệ hai nước.
Thủ tướng Hun Sen đã thông báo với Tổng Bí thư về kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm.
Với đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu.
Bày tỏ mong muốn không ngừng củng cố và phát triển mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Chiều ngày 20 tháng 12, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp Thủ tướng Campuchia Hun Sen.
Đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ tin tưởng dưới sự trị vì anh minh của quốc vương Norodom.
Sihamoni, sự lãnh đạo của Thượng viện, Quốc hội và Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Mà Đảng Nhân dân Campuchia do Thủ tướng Hun Sen làm chủ tịch giữ vai trò nòng cốt.
Nhân dân Campuchia sẽ tiếp tục giành được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa.
Đưa đất nước ngày càng phát triển phồn vinh.
Thủ tướng Hun Sen nhấn mạnh, chuyến thăm cũng là dịp để khẳng định lại lập trường không hề thay đổi.
Của Campuchia đối với việc củng cố quan hệ đoàn kết, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, Quốc hội Việt Nam luôn coi trọng và ủng hộ.
Việc tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Và sẽ hợp tác chặt chẽ với Quốc hội, Thượng viện Campuchia, thúc đẩy việc mở rộng.
Và nâng cao hiệu quả hợp tác giữa chính phủ và nhân dân hai nước.
Cũng như hợp tác giữa hai quốc hội tại các diễn đàn liên nghị viện khu vực và quốc tế.
Thủ tướng Campuchia Hun Sen trân trọng gửi lời cảm ơn nhân dân Việt Nam.
Quân đội nhân dân Việt Nam đã có những hy sinh sương máu giúp Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng.
Bảo vệ và đem lại cuộc sống yên bình cho nhân dân Campuchia.
Thủ tướng Hun Sen cho rằng thời gian tới hai nước cần tiếp tục giáo dục thế hệ trẻ.
Hiểu biết về những giá trị của mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp của hai nước, hai dân tộc.
Trong tuần qua đã diễn ra sự kiện Thủ tướng Vương quốc Campuchia Hun Sen.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Thăm chính thức Việt Nam. Nhà báo Chu Hồng Thắng, báo Nhân dân đã có cuộc trao đổi về sự kiện này với truyền hình Nhân dân. Chuyến thăm diễn ra trong cái bối cảnh là mối quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện.

Tiếp tục thúc đẩy cái mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện và bền vững lâu dài giữa hai nước phát triển đi vào chiều sâu và hiệu quả hơn. Thứ hai là chuyến thăm tiếp tục góp phần củng cố cái sự tin cậy chính trị giữa hai nước.
Cũng như là thúc đẩy hợp tác toàn diện, đáp ứng được những nguyện vọng cũng như lợi ích của nhân dân hai nước.
Cũng như là góp phần vào cái hòa bình, củng cố hòa bình và ổn định cũng như phát triển hợp tác trong khu vực và trên thế giới.
Chương trình sự kiện chính trị tuần của truyền hình nhân dân tới đây cũng xin được kết thúc.